Bị dùng để sản xuất văn bằng, chứng chỉ. Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai đã lập các tài khoản trên Zalo hay Facebook và các trang web như làmbangđạihoc.com.vn hay làmbangphôithat.com hay làm bằng đại học giá rẻ để giao bán các loại văn bằng chứng chỉ với giá từ 1.500.000 đồng đến 3 triệu đồng. Sau đó gửi cho khách qua bưu điện và các công ty chuyển phát nhanh hoặc thuê xe ôm để chuyển cho khách hàng ở gần.
Còn tại tỉnh Quảng Ninh, công an tỉnh cũng vừa triệt phá thành công một.
Đường dây mua bán, tàng trữ pháo trái phép từ khu vực biên giới vào nội địa. Bước đầu bắt giữ xử lý hình sự 8 đối tượng, xử lý hành chính một đối tượng và thu giữ 400 kg pháo các loại.
Hoàng Văn Long sinh năm 1983, trú tại thành phố Hạ Long là một trong những mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán pháo trái phép này.
Khám xét nơi ở, phương tiện của Long, cơ quan công an thu giữ 239 kg pháo các loại.
Long khai thông qua mạng xã hội mua pháo của Đặng Hai ở huyện Ba Chẽ.
Và Trần Đức Xuân, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh để tiêu thụ.
Ngoài Long Hai Xuân, đến nay thì Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ và xử lý hình sự 5 đối tượng có liên quan.
Gồm hai đối tượng ở phường Hà Khẩu, thành phố Hạ Long và ba đối tượng ở xã Hoành Mô, huyện Hoành Mô, tỉnh Quảng Ninh.
Trong đó nhóm đối tượng ở xã Hoành Mô là nguồn cung cấp pháo cho các đối tượng trong nội địa.
Tổng số pháo thu được hơn 410 kg pháo nổ các loại.
Và chuyên án này thì vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin truy nã tội phạm cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Vàng, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại số 1280.
Trên 34B Phạm Thế Hiển, phường 5, quận 8, tp Hcm về tội trộm cắp tài sản xã hội chủ nghĩa.
Còn về tội vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Văn Sang Em, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Thọ.
Xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang, cao 1m65 và có nốt ruồi cách 2,5 cm trên trước đuôi mắt trái.
Và đối tượng Nguyễn Thanh Phương, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại ấp Bảy Chợ.
Xã Đông Thái, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành.
Tỉnh Đồng Tháp về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.